Tiếp Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA Kitaoka Shinichi vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc Thủ tướng Nhật Bản đã chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên ngay sau khi nhậm chức.
Thể hiện Nhật Bản coi trọng mối quan hệ với Việt Nam và khu vực Đông Nam Á.
Phản ánh sự phát triển mạnh mẽ toàn diện của mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Là đối tác cung cấp ODA vay ưu đãi song phương lớn nhất, đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định luôn tạo mọi điều kiện, tháo gỡ mọi khó khăn để các doanh nghiệp Nhật Bản làm ăn thành công tại Việt Nam.
Trường Đại học Việt Nhật được coi là ngọn hải đăng trong quan hệ hai nước và chính phủ Việt Nam luôn hỗ trợ dự án này.
Chủ tịch JICA đánh giá cao chính phủ Việt Nam đã kiểm soát thành công dịch COVID-19.
Việt Nam là quốc gia đầu tiên Thủ tướng Nhật Bản lựa chọn trong chuyến công du.
Vì vậy, Việt Nam trở thành điểm sáng mà dư luận Nhật Bản rất quan tâm.
Ông cho rằng các quốc gia ASEAN có nhiều điểm tương đồng với Nhật Bản, nhất là trong lĩnh vực ứng phó thiên tai.
Do đó, các nước cần tăng cường hợp tác khu vực để giải quyết tốt thách thức này.
Cũng trong chiều nay, tiếp Bộ trưởng Thương mại Quốc tế Vương quốc Anh Elizabeth Truss, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hai nước có truyền thống hợp tác trong nhiều lĩnh vực, do đó hai nước cần sớm ký kết hiệp định FTA song phương.
Dù chỉ là một thành viên của CPTPP, nhưng Việt Nam luôn ủng hộ Anh tham gia hiệp định này, cũng như luôn ủng hộ chủ trương thương mại tự do.
Chính phủ Việt Nam cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Anh làm ăn thành công ở Việt Nam.
Về hội nghị COP26, Thủ tướng cam kết Việt Nam sẽ tham gia tích cực, trách nhiệm, đóng góp vào nỗ lực ứng phó biến đổi khí hậu toàn cầu.
Bộ trưởng Elizabeth Truss bày tỏ vui mừng tham gia ký kết thỏa thuận hoàn tất đàm phán hiệp định FTA Anh Việt Nam.
Bà cho rằng đây là khởi đầu mới cho thúc đẩy hợp tác hai nước.
Anh quyết tâm chung tay cùng Việt Nam thúc đẩy thương mại tự do và phục hồi kinh tế trong bối cảnh dịch COVID-19.
Anh coi Việt Nam là một đối tác hết sức tin cậy và ổn định.
Sau đây, hai nước sẽ có trao đổi đoàn để thúc đẩy thực thi hiệp định.
Và tin tưởng mạnh mẽ hiệp định FTA song phương sẽ đem lại hiệu quả thiết thực cho hai nước.